Phiên tòa xét xử vụ án thất thoát hơn 8.800 tỷ đồng xảy ra tại Ngân hàng Đông Á bước vào phần luận tội và đề nghị mức án.
Bị cáo Trần Phương Bình là chủ mưu của vụ án. Hành vi của Trần Phương Bình và các đồng phạm là nguyên nhân chính dẫn đến thực trạng.
Ngân hàng Đông Á bị lỗ lũy kế hơn 31.000 tỷ đồng, vốn chủ sở hữu bị âm hơn 25.000 tỷ đồng và tổng tài sản thực của ngân hàng chỉ còn 47.011 tỷ đồng.
Từ những lập luận trên, bị cáo Trần Phương Bình bị tuyên phạt mức án chung thân về tội lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Và 20 năm tù về tội vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng, tổng hợp hình phạt là tù chung thân.
Bị cáo Bình phải bồi thường số tiền 75,6 tỷ đồng đã chiếm đoạt và hơn 3.100 tỷ đồng thiệt hại cho khoản vay của nhóm khách hàng.